Tiếp tục với những tin tức khác.
Chính quy hóa lực lượng công an xã là một chủ trương lớn trong quá trình thực hiện đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của Bộ Công an theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Thời gian qua, nhiều địa phương đã triển khai thí điểm tại các xã trọng điểm có phức tạp về an ninh trật tự.
Qua đó ghi nhận những chuyển biến rõ nét, sự ủng hộ, đồng thuận và tin tưởng từ chính quyền địa phương và quần chúng nhân dân.
Chính quy là dân tin tưởng hơn và phần thứ hai nữa chúng tôi khẳng định các đồng chí có nghiệp vụ chắc chắn hơn.
Tiếng nói đồng chí mạnh hơn. Những cái đó nó tác động rất lớn đến cái suy nghĩ của người dân.
Bởi vì nếu mà chúng ta mà không tổ chức chính quy thì phường xã dù sao nữa vẫn có mang chất nhiều có nhiều.
Có nhiều địa phương thôi, tất nhiên thôn tôi cũng là hiện tượng thôi, chưa chắc là phải nhưng mà nó vẫn mang chất gia đình.
Xã Hoàng Long, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Trước đây, trong quá trình chuyển đổi, triển khai các.
Dự án sản xuất đã phát sinh nhiều mâu thuẫn trong quần chúng nhân dân.
Gây phức tạp tình hình liên quan đến khiếu kiện, mất an ninh trật tự.
Với kinh nghiệm và các biện pháp nghiệp vụ, bám nắm địa bàn, lắng nghe, giải quyết thỏa đáng những yêu cầu chính đáng của nhân dân.
Sự có mặt của đội ngũ công an xã chính quy đã từng bước củng cố niềm tin đối với chính quyền, nhân dân cơ sở bằng những việc làm cụ thể.
Không chỉ có cấp ủy chính quyền địa phương mà có cái sự tin tưởng của người dân nữa.
Thế và không chỉ là thể hiện bằng kết quả.
Bằng cả một năm phấn đấu.
Thế mà trong cái việc làm cái công tác dân vận của lực lượng.
Công an chính quy đối với người dân trong việc thực hiện pháp luật cũng đã có hiệu quả rất là tích cực.
Tại các địa phương, trước khi đồng loạt triển khai bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã, đã sắp xếp thí điểm ở một số địa bàn.
Đây đều là những xã trọng điểm về an ninh trật tự, có dấu hiệu phức tạp về an ninh nông thôn và những tiềm ẩn trong quá trình phát triển kinh tế.
tháng ba năm hai nghìn mười năm
Năm 2019, Thượng úy Nguyễn Văn An được bố trí đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã Triệu Đề, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Với sự ủng hộ của chính quyền địa phương, sự phối hợp của các đồng chí công an xã bán chuyên trách.
Những khó khăn trong giai đoạn đầu tiếp cận địa bàn đã được giải quyết.
Quan tâm các đồng chí được bao nhiêu thì chính là quan tâm cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân xã Triệu Đèn.
Chính vì thế, mặc dù là kinh phí là cũng rất là hạn hẹp.
Thế thì chúng tôi cũng tạm thời, nói là tạm thời thôi.
Tức là tạm thời bố trí những nơi ăn, chỗ ở.
Thế rồi thì những cái công cụ của nhà nước hỗ trợ.
Nhưng mà thiếu những cái gì thì chúng tôi cũng cố gắng đáp ứng.
Chúng tôi cũng xác định là về với địa phương, là về với nơi gần nhất của quần chúng nhân dân.
Anh em chúng tôi cũng thường xuyên đôn đốc nhau xuống tận địa bàn.
Từng thôn, từng xóm nắm bắt tình hình từng đối tượng.
Chúng tôi được sự giúp đỡ về cơ sở vật chất.
Cũng như được sự phối hợp giữa các ban ngành, chính quyền, đoàn thể xã.
Để cùng nhau trong công tác.
Nhiệm vụ chung.
Đó là bảo vệ an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Phát triển kinh tế xã hội trên địa phương.
Thực tiễn triển khai cho thấy.
Còn có rất nhiều khó khăn trong việc bố trí sắp xếp cán bộ.
Bảo đảm điều kiện công tác cho lực lượng công an ở cơ sở.
Đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Nhưng với sự tin tưởng của quần chúng nhân dân.
Sự đồng thuận và giúp đỡ của chính quyền địa phương.
Lực lượng công an đã có thêm sự cổ vũ động viên.
Để khắc phục khó khăn.
Tiếp tục thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ nhân dân tại cơ sở.